Và từ 6 giờ sáng nay ngày 6 tháng 9, Hà Nội chính thức triển khai phòng chống dịch tại ba vùng.
Theo đó, giãn cách xã hội với các biện pháp mạnh hơn tại vùng 1, vùng nội đô.
Đảm bảo an ninh trật tự và hướng dẫn phân luồng giao thông.
Thống kê sơ bộ số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.291 ca.
Tuy nhiên, trong 2 ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 9, các lực lượng chức năng sẽ chỉ tiến hành kiểm tra xác suất.
Ở các điểm chốt nhắc nhở người dân mà chưa xử phạt nếu người đi đường chưa có giấy theo quy định mới.
Điều này nhằm tạo điều kiện cho việc hoàn thiện, chuẩn bị thực hiện cấp giấy mới.
Công an tp Hà Nội cũng đã có thông báo về đối tượng, trình tự, thủ tục duyệt cấp giấy đi đường.
Có mã nhận diện, thẻ đi mua hàng thiết yếu theo yêu cầu phòng chống dịch covid mười chín.
Trong vùng 1 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
ngoài số điện thoại đường dây nóng đang sử dụng là sáu mươi chín hai trăm mười chín bốn nghìn hai trăm chín mươi chín
công an tp cung cấp thêm hai số điện thoại là sáu mươi chín hai trăm mười chín bốn nghìn hai trăm chín mươi năm và sáu mươi chín hai trăm mười chín bốn nghìn hai trăm chín mươi sáu
069 219 4296.
Để phục vụ tối đa việc hướng dẫn người dân thực hiện các thủ tục đăng ký giấy đi đường.